Ở Trung Bộ, không khí lạnh khiến cho các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh có mưa rông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó nền nhiệt độ giảm mạnh, giao động ở mức là 13 đến 19 độ, trời rét.
Khu vực Quảng Bình đến Quảng Ngãi có mưa vài nơi với mức nhiệt là 19 hai mươi bảy độ.
Trong khi đó, phần còn lại thuộc khu vực Nam Trung Bộ là nơi phổ biến không mưa.
Với nền nhiệt độ nhích nhẹ đôi chút là 23 ba mươi độ.
Trở ra Bắc Bộ, tại đây chịu tác động của không khí lạnh mạnh.
Nên hầu khắp các nơi đều có mưa rào và rông rải rác cùng nền nhiệt độ giảm đáng kể.
Đêm nay thấp nhất ở mức là từ 10 đến 13 độ, còn ngày mai mức nhiệt độ trưa chiều là 14 đến 17 độ, trời rét.
Đến với các thông tin trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa phổ biến tạnh ráo.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 5 có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 22 đến 26 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, riêng vùng biển phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có lúc có mưa, mưa rào, gió đông bắc cấp 2, cấp
Trời rét, nhiệt độ từ 11 đến 18 độ.